Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ chiều ngày 13 tháng 10, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng yếu đến vùng núi Bắc Bộ.
Từ ngày 14 tháng 10, không khí lạnh sẽ tăng cường mạnh hơn và ảnh hưởng đến Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Đêm 11 tháng 10 và ngày 12 tháng 10, phía Tây Bắc Bộ, đêm có mưa rào và rông rải rác, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ C, có nơi dưới 20 độ C, cao nhất từ 29 đến 32 độ C.
Ngày 12 và 13 tháng 10, vùng núi Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác, riêng các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu.
Cục bộ có mưa to, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ngày 14 đến ngày 15 tháng 10, Đông Bắc Bộ có mưa nhiều nơi.
Từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 10, khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rông.
Ngày 14 tháng 10, thủ đô Hà Nội đêm không mưa, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ.
Gió nhẹ, nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ C, cao nhất từ 29 đến 32 độ C.